Thở, tức là gấp 1,5 lần mức tối đa. Thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực trên đèn tín hiệu đã chuyển toàn bộ sang pha đèn vàng để cảnh báo xe cộ đi chậm khi tới nút giao.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét vụ việc nhóm côn đồ cầm hung khí vào quán nhậu chém trọng thương nam thanh niên.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 6, nam thanh niên ngồi nói chuyện cùng người bạn là nhân viên trong quán nhậu trên đường Lê Đức Thọ, phường 13, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Một lúc sau, nam thanh niên thấy nhóm thanh niên chạy xe máy ngang qua, tưởng là anh trai đến đón mình nên nam thanh niên này đã vẫy tay.
Thì một người trong nhóm dừng xe tiến vào hỏi tên và lao vào đuổi đánh.
Theo nhân chứng, có hơn chục người cầm hung khí truy sát khiến nam thanh niên ngã gục và được đưa đi cấp cứu.
Công an quận Gò Vấp có mặt sau đó khám nghiệm, điều tra vụ việc và đã mời làm việc một số đối tượng trong nhóm này.
Vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết các đơn vị của Cục vừa phối hợp.
Triệt phá đường dây vận chuyển ma túy bằng đường thủy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ với số lượng rất lớn.
Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh và Công an quận 8.
Bắt quả tang Tống Thị Bạch Lan cùng với con nuôi là Tống Võ Minh Quân, chú tại quận 7, tp hcm.
Đang vận chuyển 10 bánh heroin trọng lượng 3,6 kg tại khu vực kênh Tàu Hũ.
Tại cơ quan công an, Lan khai nhận số ma túy trên nhận của một đối tượng vận chuyển từ Campuchia bằng đường thủy về Việt Nam.
Để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Một đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình có quy mô rất lớn.
Từ trước đến nay với gần 100 chiếc xe là tang vật vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp liên tỉnh này gồm Giạt Sóng, Nguyễn Bá Khương và Nguyễn Khắc Tâm.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Sóng và Khương thực hiện hành vi trộm cắp, Tâm là đầu mối tiêu thụ.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn hai huyện Ninh Giang và Tứ Kỳ.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai nhận thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn khác.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Khắc Tâm, công an thu giữ gần 100 xe mô tô là tài sản do phạm tội mà có.
Một khẩu súng tự chế, nhiều công cụ dùng để đục số khung, số máy xe mô tô và nhiều giấy tờ tài liệu khác.
Liên quan đến việc khai thác khoáng sản.
Trên địa bàn xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân ban đầu dẫn đến sụt lún xuất hiện hố tử thần là do tụt mạch nước ngầm.
Theo đại diện Liên đoàn Địa chất Bắc Trung Bộ cho biết, đây mới chỉ là nhận định kết quả điều tra ban đầu.
Còn nguyên nhân do đâu mà mạch nước ngầm bị tụt hay còn có nguyên nhân khác nữa hay không?
Thì đơn vị này đang khoan lấy mẫu nghiên cứu xác minh làm rõ.
Hiện Liên đoàn Địa chất Bắc Trung Bộ vẫn đang khẩn trương sử dụng nhiều phương pháp nghiệp vụ.
Máy móc để sớm làm rõ, xác định nguyên nhân cụ thể sụt lún để báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 31 tháng 7 năm 2020.